Sau 3 năm tổ chức thi công, dự kiến cuối tháng 12 năm 2018, cao tốc Hạ Long Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh sẽ được đưa vào khai thác cùng sự kiện khánh thành cảng hàng không quốc tế Vân Đồn. Để bảo đảm kế hoạch, hiện chủ đầu tư và các nhà thầu thi công cao tốc đang khẩn trương thực hiện công tác hoàn thiện.
Dự án cao tốc Hạ Long Vân Đồn được tỉnh Quảng Ninh khởi công quý 3 năm 2015. Dự án gồm hai phần là đường cao tốc Hạ Long Vân Đồn có chiều dài là 59,456 km và quốc lộ 18 có chiều dài là 36,25 km.
Trong đó, 53,6 km từ Hạ Long Cẩm Hải do công ty cổ phần BOT Biên Cương làm chủ đầu tư, từ km 53 + 600 đến km 59.
Do Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh làm chủ đầu tư. Hiện dự án đang bước vào giai đoạn cuối thi công gấp rút để đưa vào lưu thông cuối năm 2018.
Đặc biệt, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo nhà đầu tư đẩy nhanh tiến độ xử lý các điểm sạt trượt.
Đường cao tốc Hạ Long Vân Đồn có tốc độ thiết kế là 100 km một giờ với chiều rộng là 4 làn xe chạy, 2 làn dừng khẩn cấp, 4 trạm thu phí, 2 trạm trên tuyến chính và 2 trạm tại các nút giao.
Dự án cao tốc Hạ Long Vân Đồn khi đi vào hoạt động sẽ là dự án trọng điểm đóng vai trò kết nối tam giác kinh tế Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ninh cũng như vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.